các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các sản phẩm du lịch đặc trưng của vùng Tây Bắc. Triển lãm trận Điện Biên Phủ trên không và căn hầm chỉ huy tác chiến T1.
Trong phần tin thế giới, khó giải quyết bất đồng nội khối về vấn đề người di cư của EU.
Khởi động đàm phán Brexit giai đoạn 2.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự diễn đàn quốc tế Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam phát triển và hội nhập.
Đây là sự kiện quan trọng của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Và là cơ hội quảng bá, kết nối hợp tác, trao đổi kinh nghiệm thực tiễn về phát triển nông nghiệp hữu cơ trong nước và quốc tế.
Để xây dựng cơ chế chính sách phát triển nông nghiệp hữu cơ Việt Nam.
Việt Nam là nước có sức sản xuất nông nghiệp không chỉ đáp ứng cho nhu cầu trên 93 triệu dân trong nước.
Mà còn xuất khẩu sản phẩm nông sản tới 180 nước với giá trị xuất khẩu năm 2016 là 32,14 tỷ đô la.
Và năm 2017 ước đạt trên 36 tỷ đô la.
Trong giai đoạn phát triển mới hướng đến nền nông nghiệp phát triển bền vững.
Việc phát triển nông nghiệp hữu cơ nhằm đưa ra thị trường các sản phẩm nông sản đạt tiêu chuẩn hữu cơ.
Và bổ dưỡng cho người tiêu dùng là một đòi hỏi khắt khe và cũng đang là một xu thế tiêu dùng mới.
Hiện cả nước đã có 33 tỉnh trên 63 tỉnh thành cả nước đã có mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Tuy nhiên vẫn chưa có hệ thống các tiêu chuẩn quốc gia, các tổ chức chứng nhận và khung pháp lý đồng bộ.
Tình hình phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ tại Việt Nam vẫn còn nhiều khó khăn, trở ngại.
Chủ yếu là do hiện nước ta vẫn chưa có hệ thống các tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc gia.
Các tổ chức chứng nhận và khung pháp lý đồng bộ cho sản xuất, chứng nhận và giám sát chất lượng sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Lòng tin của người tiêu dùng chưa được đảm bảo.
Sản xuất nông nghiệp hữu cơ còn nhỏ lẻ, tự phát, chưa có quy hoạch hay định hướng về đất cũng như đối tượng.
Thị trường nội địa cho sản phẩm nông nghiệp hữu cơ hiện chưa phát triển mạnh, hệ thống phân phối sản phẩm hữu cơ chưa đồng bộ.
Chưa có văn bản quy định chính sách hỗ trợ phát triển nông nghiệp hữu cơ trừ quyết định số 01 của Thủ tướng Chính phủ về một số chính sách hỗ trợ.
Việc áp dụng quy trình thực hành sản xuất nông nghiệp tốt trong nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản có đề cập nhưng chưa cụ thể.
Tuy vẫn còn nhỏ lẻ và tự phát, thiếu sự dẫn dắt của các tổ chức.
Thiếu cơ chế chính sách để hỗ trợ cho phát triển nông nghiệp hữu cơ, nhưng theo quy luật tất yếu thì nông nghiệp hữu cơ vẫn phát triển.
Các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp hữu cơ cho rằng cần phải có cam kết và có trách nhiệm với cộng đồng.
Nhiều doanh nghiệp lớn, tập đoàn kinh tế đã quan tâm để thực hành sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Điển hình là tập đoàn TH True Milk đã đi đầu áp dụng thành công quy trình sản xuất hữu cơ hiện đại.
Theo tiêu chuẩn châu Âu và của Mỹ.
Tất cả các sản phẩm sữa, thảo dược, rau củ quả với quy mô và sản lượng hàng hóa lớn đều được chứng nhận với hai tiêu chuẩn trên.
Và đã trở thành cái địa chỉ mô hình mẫu và thành cái nơi đào tạo về hữu cơ cho các địa phương có thể học tập.
Nó cũng nền tảng là vì sức khỏe cộng đồng.
Như vậy ta sản xuất được hữu cơ thì ta tạo ra văn hóa, văn minh trong sản xuất hàng hóa.
Đó là làm thế nào đó nhà doanh nghiệp nào cũng phải sự cam kết cho cộng đồng.
Có trách nhiệm với xã hội.
Tại diễn đàn, các đại biểu đều cho rằng Việt Nam cần tập trung đẩy mạnh sản xuất các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Có khuyến khích sử dụng tối đa các yếu tố hữu cơ. Trên cơ sở các điều kiện thổ nhưỡng xác định, lựa chọn chính xác.
Chủng loại sản phẩm, quy mô và vùng sản xuất sản phẩm thích hợp cho từng thị trường để khai thác lợi thế.
Tăng cường công tác đào tạo, hợp tác quốc tế về nông nghiệp hữu cơ, nâng cao năng lực và thúc đẩy tiêu thụ hàng hóa.
Phát triển sản phẩm theo chuỗi giá trị từ sản xuất đến tiêu thụ.
Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động gắn với sự kiện bế mạc năm du lịch quốc gia 2017 với chủ đề Lào Cai Tây Bắc.
Sáng ngày 16 tháng 12 tại Lào Cai, Ban Kinh tế Trung ương, Ban Chỉ đạo Tây Bắc, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và tỉnh Lào Cai đã phối hợp tổ chức.
Hội nghị quảng bá xúc tiến.
Liên kết phát triển sản phẩm du lịch đặc trưng vùng Tây Bắc.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc chủ trì hội nghị.
Đánh giá tại hội nghị cho thấy vùng Tây Bắc gồm 14 tỉnh sở hữu rất nhiều tiềm năng phát triển du lịch.
Những năm gần đây, tại Tây Bắc đã bắt đầu hình thành một số vùng liên kết du lịch.
Tuy nhiên, so với tiềm năng, lợi thế của vùng thì kết quả đạt được trong phát triển du lịch của Tây Bắc còn khiêm tốn và chưa tương xứng, vẫn mang tính tự phát, hình thức, manh mún, dàn trải và thiếu đồng bộ.
Kết luận tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, phát triển du lịch Tây Bắc phải thực sự là ngành kinh tế dịch vụ tổng hợp, hiệu quả, có thương hiệu và khả năng cạnh tranh cao, mang đặc trưng của vùng Tây Bắc.
Hình thành được không gian liên kết trên phạm vi toàn vùng và từng tiểu vùng, tập trung mạnh vào phát triển hạ tầng giao thông và đào tạo nguồn nhân lực cho Tây Bắc, hình thành một số đô thị du lịch, trung tâm du lịch lớn trong vùng.
Đây sẽ là những vùng du lịch trọng điểm, thúc đẩy liên kết du lịch với các vùng khác. Các tỉnh trong khu vực cần rà soát, đánh giá và xác định các tiểu vùng phát triển du lịch, xây dựng cơ chế liên kết tiểu vùng.
Các tiểu vùng được hình thành căn cứ vào đặc điểm kinh tế xã hội, điều kiện về địa hình, giao thông ở Tây Bắc.
Cũng tại Lào Cai, chiều ngày 15 tháng 12, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị phát triển dược liệu vùng Tây Bắc, đồng chí Nguyễn Văn Bình giao trách nhiệm cụ thể cho các ban bộ, ngành trung ương và địa phương cần hoàn thiện các cơ chế chính sách chung cho phát triển dược liệu vùng Tây Bắc.
Khẩn trương quy hoạch, hình thành các vùng nguyên liệu để khai thác, chế biến, sử dụng dược liệu có hiệu quả, hỗ trợ đào tạo nhân lực chuyên sâu về dược liệu, dược cổ truyền phục vụ cho công tác quản lý, phát triển y dược cổ truyền trong vùng, tăng cường thông tin, tuyên truyền về vai trò của y dược cổ truyền nói chung và dược liệu nói riêng trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, khôi phục lại các vùng nuôi trồng dược liệu truyền thống trong vùng Tây Bắc.
các tiểu vùng được hình thành các cơ chế chính sách chung cho phát triển dược liệu vùng tây bắc
Những năm trước, vườn bưởi hơn 50 gốc của gia đình ông Nguyễn Đức Hoạch chủ yếu bán cho thương lái trước thời điểm thu hoạch từ 2 đến 3 tháng.
Ông Hoạch cho biết năm nay gia đình sẽ tự thu hái và phân loại, khoảng 2.000 quả bưởi ngon nhất sẽ được dán tem truy xuất nguồn gốc.
Mất nhiều công hơn nhưng lại bán được với giá cao hơn khoảng 20%. Đây là niềm mong chờ của ông Hoạch và nhiều hộ trồng bưởi ở xã Chi Đám, huyện Đoan Hùng.
Được sự quan tâm của các cấp các ngành trên cũng đã triển khai dán tem.
Thì các hộ, đặc biệt cái hộ chúng tôi là rất là phấn khởi, là cái bưởi của chúng tôi là đến tận người tiêu dùng là người ta yên tâm về chất lượng về thực phẩm an toàn.
Để thực hiện việc dán tem truy xuất nguồn gốc, xã Trí Đám đã thành lập tổ giám sát chất lượng bưởi, bao gồm cán bộ khuyến nông xã, giám đốc và thành viên hợp tác xã sản xuất kinh doanh bưởi.
Tổ giám sát sẽ kiểm tra quy trình chăm sóc cây bưởi theo tiêu chuẩn VietGAP, tuân thủ việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và đảm bảo những trái bưởi được dán tem phải đạt chất lượng, giá cả nhờ đó cũng được tăng lên.
Còn người tiêu dùng thì yên tâm hơn vì chỉ với một chiếc điện thoại thông minh là có thể dễ dàng kiểm tra nguồn gốc sản phẩm.

Và sẽ nâng cao được cái ý thức trách nhiệm của người sản xuất trong cái quá trình là chăm sóc, đảm bảo được chất lượng cũng như là đảm bảo an toàn thực phẩm.
Người tiêu dùng thì sẽ biết được những cái thông tin cụ thể về cái nơi sản xuất và nâng cao được cái niềm tin khi mà sử dụng sản phẩm.
Và đặc biệt nữa là thông qua đó sẽ nâng cao được cái giá trị thương hiệu của sản phẩm bưởi đặc sản Đoan Hùng.
Phú Thọ là một trong số ít tỉnh triển khai dán tem truy xuất nguồn gốc cho sản phẩm nông sản, đặc sản của tỉnh.
Từ 200.000 trái bưởi đầu tiên, dự kiến năm tới ngành nông nghiệp Phú Thọ phối hợp với huyện Đoan Hùng sẽ mở rộng việc dán tem ra toàn bộ vùng bưởi đã được cấp chỉ dẫn địa lý.
Từ đó trái bưởi Đoan Hùng sẽ được hướng đến tiêu thụ tại các cửa hàng và đại lý phân phối lớn với hiệu quả kinh tế ngày càng được nâng lên.
Thưa quý vị, chào mừng kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ.
Trên không, 71 năm ngày toàn quốc kháng chiến, 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 28 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội tổ chức trưng bày triển lãm Trận Điện Biên Phủ trên không và căn hầm chỉ huy tác chiến T1.
Nhấn mạnh vai trò của hầm chỉ huy tác chiến T1 cũng như những nhân chứng lịch sử đã từng làm việc, cống hiến và góp phần làm nên kỳ tích của chiến thắng Điện Biên Phủ trên không vào cuối năm 1972.
T1 được xây dựng vào cuối năm 1964, đầu năm 1965 do Trung đoàn 259 Cục Công binh thiết kế và thi công.
Trên mặt đất, lối đi vào hầm như một hành lang bình thường, khu nhà trong hoàng thành Thăng Long.
Hầm được thiết kế thành 3 phòng, tổng diện tích 64 m hai, được đúc bằng bê tông cốt thép nguyên khối.
Nóc hầm nhô lên khỏi mặt đất 1,5 mét và chia thành ba lớp, giữa được đổ cát dày nửa mét.
Hầm có thể chống được sức công phá của bom tấn và tên lửa không đối đất.
Trụ được qua một vụ tấn công nguyên tử, vũ khí hóa học, vi trùng.
Phòng giao ban tác chiến rộng 20 m2 là nơi làm việc của trực ban trưởng.
Có nhiệm vụ tổng hợp tình hình mới nhất của các bộ, nhận mệnh lệnh và báo cáo tình hình lên cấp trên.
Do ta đã nắm được địch máy bay không quân chiến lược của Mỹ sẽ đánh Hà Nội.
Cụ thể là cả ngày 18 tháng 12 năm 1972.
Chúng tôi kíp trực ban chiến đấu từ sáng sớm đã vào đây rồi.
Và đến 16 giờ, trước 4 giờ trước khi bom rơi á.
Thì đồng chí Phan Mạc Lâm là cán bộ tình báo của Cục Quân báo Bộ Tổng tham mưu đi qua cái cổng này này.
Đến đây, tôi đang trực ban đây.
Đồng chí bảo rằng là B-52 Mỹ đã cất cánh.
Từ sân bay Guam trên Thái Bình Dương hướng về đánh phá miền Bắc.
Phòng trực ban tác chiến rộng 43 m hai là nơi làm việc liên tục 24 trên 24 của kíp trực ban tác chiến.
Do Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu đảm nhiệm.
Điện thoại được kết nối với các đồng chí trong Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Bộ Tổng tham mưu để liên lạc và chỉ huy từ năm 1967 đến năm một nghìn.
1975.
Chiếc điện thoại số 1.
Trực tuyến để trả lời Chủ tịch Hồ Chí Minh khi người gọi, hỏi.
Bút chì xanh đỏ được Bộ Tổng tham mưu trang bị cho sĩ quan sử dụng ghi vẽ và chỉ huy tác chiến.
Trong những năm 1972 đến năm 1975.
Căn phòng cuối cùng trong hầm là phòng đặt trang thiết bị, động cơ rộng 10 m hai.
Gần cửa hầm ở hướng nam.
Đây là nơi vận hành các hệ thống thông hơi, lọc độc, làm mát, điện đàm.
Đảm bảo kỹ thuật cho 28 máy điện thoại trong hầm liên lạc thông suốt.
Và kíp trực ban khoảng 10 người sinh hoạt suốt ngày đêm.
Điện tiêu đồ nào cũng vậy thôi, đều hết lòng hết sức và căng tai để mà đi đường bay được chính xác nhất.
Và không bỏ sót một chi tiết nào cho các đồng chí lãnh đạo của cục.
Và các đồng chí lãnh đạo của bộ lúc bấy giờ còn có cả bác Giáp rồi các bác.
Đều xuống cái hầm sở chỉ huy này để theo dõi những cái thời kỳ đó.
Cho nên là nhiệm vụ của chúng tôi.
Tự cảm thấy rất là quan trọng và không bao giờ để sai sót cái gì cả.
Chị em thay nhau phiên nhau, hừng hực khí thế.
Và trong những cái ngày Điện Biên Phủ trên không như vậy.
Với vai trò là trung tâm chỉ huy của Bộ Tổng Tư lệnh, Bộ Tổng Tham mưu.
Tất cả các sự kiện của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước diễn ra đều có sự tham gia tích cực của hầm chỉ huy tác chiến.
Trong đó điển hình là chỉ huy đánh bại cuộc tập kích chiến lược bằng không quân suốt 12 ngày đêm vào Hà Nội.
hồi cuối tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
1972, buộc Mỹ phải ký Hiệp định Paris năm 1973 về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Trưng bày những tư liệu lịch sử quý sẽ góp phần tôn vinh những giá trị lịch sử trường tồn của Thăng Long, Hà Nội.
và tiếp nối truyền thống cách mạng hào hùng của thời đại Hồ Chí Minh.
Đồng thời trân trọng tri ân các thế hệ cha anh đã anh dũng hy sinh để bảo vệ độc lập dân tộc.
Hưởng ứng và tiếp nối chuỗi hoạt động nhân kỷ niệm Năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn.
Và năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn mười chín.
Vào tối ngày 15 tháng 12 tại nhà hát Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban tổ chức các ngày lễ lớn của thành phố đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Bài ca hữu nghị.
Chương trình gồm 3 phần: Hoa sen và Chăm Ba, Campuchia thân mến và bài ca hữu nghị.
Các tiết mục được dàn dựng công phu, đặc sắc, mang đậm nét bản sắc văn hóa dân tộc của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Ca ngợi tình hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa ba dân tộc.
Việt Nam, Lào, Campuchia là ba nước láng giềng.
Gần gũi, có mối quan hệ truyền thống gắn bó lâu đời, vượt qua nhiều thăng trầm của lịch sử và những biến cố của thời đại.
Mối quan hệ Việt Nam Campuchia, Việt Nam Lào ngày càng khắng khít, bền chặt và là những đối tác tin cậy, hợp tác đoàn kết cùng nhau phát triển.
Chương trình có ý nghĩa thiết thực kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
55 năm ngày thiết lập mối quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay tại Hà Nội, Học viện Thiết kế và Thời trang London.
Đã tổ chức các hoạt động mở màn cho tuần lễ thời trang tốt nghiệp 2017 với chủ đề 4.0 khác biệt.
Tuần lễ thời trang tốt nghiệp là sự kiện của những nhà thiết kế mang nhiều hoài bão.
Và ước mơ muốn cống hiến sức mình để nâng tầm ngành thiết kế Việt Nam.
Tuần lễ thời trang tốt nghiệp năm nay của Học viện Thiết kế và Thời trang London.
Mở màn bằng các talk show với các chuyên gia về thời trang.
Cũng như các nhà thiết kế của các thương hiệu thời trang nổi tiếng.
Những người tham gia còn được tư vấn phong cách và làm đẹp.
Cùng các thương hiệu thời trang ngay tại talk show.
Bên cạnh đó, triển lãm thời trang với chủ đề Green Fashion.
Cũng là một hoạt động diễn ra trong ngày khai mạc.
Đây là dự án thời trang của 4 nhãn hiệu thời trang với tiêu chí thân thiện với môi trường.
Tất cả các sản phẩm được sản xuất thông qua việc hợp tác với các thợ thủ công địa phương.
Với nguyên phụ liệu là hàng tái chế, vải sợi truyền thống và các chất liệu tự nhiên.
Tuần lễ thời trang tốt nghiệp năm nay của Học viện Thiết kế và Thời trang London.
Diễn ra trong 4 ngày và sẽ kết thúc bằng đêm trình diễn thời trang vào 19 giờ ngày 17 tháng 12.
Trong phần tin tiếp theo.
Cứu nạn thành công 13 ngư dân bị nạn trên biển.
Quảng Nam cách chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tiên Lãnh do để rừng phòng hộ bị tàn phá.
Theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Phước, Quảng Nam cho biết.
do liên quan đến việc buôn bán thịt
Buông lỏng trong công tác quản lý, bảo vệ để rừng phòng hộ trên địa bàn xã.
Ông Võ Hồng Nhiệm đã bị cách chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiên Lãnh.
Ngoài ra, ông Võ Tấn Sĩ, cán bộ địa chính xã Tiên Lãnh bị cách chức và khai trừ ra khỏi Đảng.
Trước đó, Ban Thường vụ Huyện ủy Tiên Phước đã có quyết định cách chức vụ Đảng cơ sở đối với ông Võ Hồng Nhiệm, Phó Bí.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiên Lãnh, đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Tiên Phước xử lý hình thức kỷ luật tương đương.
Và đề nghị Tỉnh ủy cho thôi chức vụ huyện ủy viên nhiệm kỳ 2015 2020 đối với ông Võ Hồng Nhiệm.
Liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ tại xã Tiên Lãnh, Ban Thường vụ huyện ủy Tiên Phước đã quyết định xử lý kỷ luật Đảng.
Với hình thức cảnh cáo đối với tập thể Đảng ủy xã Tiên Lãnh, xử lý kỷ luật Đảng với hình thức cảnh cáo đối với Bí thư Đảng ủy xã Tiên Lãnh.
Lê Minh Sơn. Đặc biệt, Ban Thường vụ Huyện ủy Tiên Phước đã quyết định khai trừ Đảng đối với ông Võ Tấn Sĩ, cán bộ địa chính xã Tiên Lãnh.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, từ năm 2010 đến nay, tại xã Tiên Lãnh đã xảy ra hơn 50 vụ phá rừng tự nhiên để lấy gỗ và đất trồng keo.
Làm thiệt hại hơn 124 hectare rừng tự nhiên.
Thưa quý vị, những năm gần đây, hiện tượng lũ quét sạt lở đất có xu thế tăng rõ rệt, đặc biệt là ở khu vực miền núi phía Bắc.
Từ năm 2000 đến nay thì nước ta đã xảy ra 274 trận lũ ống, lũ quét, sạt lở đất khiến 794 người chết và mất tích, 430 người khác bị thương, gần 10.000 ngôi nhà bị đổ sập.
Và các đợt lũ thì vẫn đang có xu hướng tiếp tục gia tăng.
Điều đó đặt ra yêu cầu cấp thiết là cần phải đẩy mạnh công tác phòng chống lũ.
Ổn định chỗ ở.
An toàn cho người dân ở nơi có nguy cơ xảy ra lũ.
Trong tháng 8 và tháng 10 vừa qua, đợt lũ quét và sạt lở xảy ra tại các tỉnh Sơn La, Yên Bái, Điện Biên, Lai Châu và Hòa Bình đã khiến 112 người chết và mất tích.
475 ngôi nhà bị đổ sập và cuốn trôi, hơn 4.500 hộ dân phải di rời đến nơi ở mới với tổng thiệt hại trên 5.800 tỷ đồng.
Tại hội nghị, công tác phòng chống lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Và đánh giá nhanh chỗ ở an toàn cho người dân ở một số tỉnh miền núi.
Các chuyên gia trong lĩnh vực phòng chống thiên tai đã nghiên cứu và đề xuất sử dụng những công nghệ quan trắc phù hợp với điều kiện của Việt Nam để cảnh báo và phòng chống lũ bền vững tại khu vực miền núi.
Có những cái cảm biến khá là phổ biến trên thế giới, nhiều nước đang dùng và người ta đưa vào tiêu chuẩn quy phạm, mà trong đấy có một số những cái loại mà phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Cái mà rẻ nhất, dễ dùng nhất, tôi nghĩ đấy là cảm biến dây.
Tức là dùng một số những cái dây căng ngang qua dòng suối ở các cao độ khác nhau.
Thì khi có lũ quét ở cao độ nào thì cái dòng bùn đá sẽ làm rung hoặc thậm chí làm đứt dây, thì chúng ta sẽ biết được là nó lũ quét nó xảy ra ở cái mức độ là như thế nào.
Việc quan trọng nhất là cần xác định những vị trí có nguy cơ không đảm bảo an toàn, phải di rời người dân để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Bên cạnh đó, cần từng bước nâng cao ý thức người dân trong phòng chống thiên tai.
Liên tục đầu tư các cơ sở phòng chống thiên tai và tích lũy thông tin về mực nước sông ngòi, các công trình đập đưa vào vận dụng và hoạt động cảnh báo sớm.
Chúng ta phải nâng cao cái năng lực dự báo, trước hết là dự báo về mưa, dự báo về lũ quét và sạt lở đất.
Chúng ta phải lắp đặt dày thêm các trạm đo mưa.
Chúng ta phải có các thiết bị theo dõi về vệ tinh cũng như là các cái radar thời tiết để tăng cường thêm năng lực.
Và các văn bản quy phạm pháp luật, cơ chế chính sách và phải đi thanh tra, kiểm tra qua các chỉ số xem là địa phương nào đang làm tốt, địa phương nào làm không tốt.
Và để rồi mà chúng ta sẽ có được những cái từng bước mà đảm bảo an toàn cho người dân của chúng ta ở khu vực miền núi.
đến hết tháng mười một năm hai nghìn mười bảy đã có mười tám tỉnh miền núi phía bắc triển khai đánh giá nhanh về chỗ ở an toàn khu vực miền núi
Tám tỉnh miền núi phía Bắc triển khai đánh giá nhanh về chỗ ở an toàn khu vực miền núi.
Trên 18 tỉnh đã tổ chức triển khai thực hiện khảo sát với hơn 83.800 hộ có chỗ ở kém an toàn và hơn 5.100 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
và đêm ngày hôm qua mười năm tháng mười hai tàu sar bốn trăm mười hai thuộc trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực hai đã đưa mười ba ngư dân trên tàu bd chín mươi năm nghìn ba trăm sáu mươi tám ts bị hỏng máy trên vùng biển giữa đà nẵng và thừa thiên huế về đất liền an toàn

Trước đó hồi 8 giờ ngày 15 tháng 12, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đóng tại Đà Nẵng nhận được thông tin tàu BD.

Ông Võ Văn Giấc ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định làm thuyền trưởng, khi đang hành nghề ở vùng biển cách thành phố Đà Nẵng 60 hải lý về phía đông bắc thì tàu bất ngờ bị hỏng máy thả trôi.
Tại khu vực tàu bị nạn không có phương tiện có khả năng hỗ trợ, sóng cao trên 3,5 mét, biển động mạnh.
Sau nhiều giờ nỗ lực khắc phục nhưng không thành công, tàu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình huống nguy hiểm có thể ảnh hưởng đến tính mạng của 13 ngư dân, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã khẩn trương điều tàu SRA 412 tại Đà Nẵng đi cứu nạn.
Đến 13 giờ cùng ngày, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận tàu bị nạn, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho ngư dân.
Đến đêm ngày 15 tháng 12, tàu SRA 412 đã lai dắt tàu cá cùng 13 ngư dân về Đà Nẵng an toàn.
Thưa quý vị, mới đây tại một số nút giao thông trọng điểm ở Hà Nội đã được lắp đèn tín hiệu sang đường với nút bấm chủ động dành cho người đi bộ.
Mặc dù về lý thuyết thì những nút bấm sang đường đem lại những lợi ích hết sức to lớn.
Góp phần đảm bảo an toàn cho người đi bộ khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên trên thực tế thì những thiết bị mới này lại đang có cũng như không.
Những chiếc nút bấm xin sang đường đã được lắp đặt ở một số nút giao thông trọng điểm trong thành phố Hà Nội được một thời gian.
Nhưng có rất nhiều người thậm chí còn chưa hề biết đến sự tồn tại của chúng.
Mình có biết về nút bấm sang đường nhưng mà mình mới nghe nói là có ở bên nước ngoài thôi, chứ còn ở Việt Nam thì mình chưa biết là có.
về mặt lý thuyết thì mình chưa biết là có
Những chiếc nút bấm sang đường rất hiệu quả, nhưng trên thực tế, ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông cũng khiến cho những chiếc nút bấm trở nên vô tác dụng.
Mình thấy cái đó nó cũng khá là an toàn dành cho những người đi sang đường á, như vậy thì sẽ được bảo vệ nhiều hơn.
Nếu như mà mình cứ băng sang đường như vậy không á, thì sẽ thứ nhất là gây ùn tắc giao thông nè, hai là cũng có thể là gây nguy hiểm cho người sang đường.
Mình thấy cũng có, nhưng mà có một số người hay không sang đường nhưng mà cứ thích bấm nút đó thì nó sẽ gây nên một cái sự khó chịu.
Cho những người đang lưu thông bằng xe.
Về lý thuyết mà nói thì phải như thế thì mới có tác dụng.
Nhưng mà về thực tế thì con người chưa hiểu hết.
Khoảng 10 người đi thì khoảng chừng 3-4 người hiểu.
Chứ còn năm sáu người là không hiểu, cứ thế là xông qua.
Xông ra thì nó nguy hiểm.
Nút bấm sang đường này khi mà mình cần sang đường thì mình bấm thì các phương tiện đang lưu thông thì sẽ dừng lại để nhường đường cho mình.
Vào những giờ cao điểm thì rất là khó, phương tiện họ cũng không nhường đâu.
Khi đèn tín hiệu cho người đi bộ qua đường đã bật, thời gian đèn xanh cũng trôi qua rất nhanh.
Đối với người già cả, việc sang được đường bên kia trước khi hết đèn báo tín hiệu là cực kỳ khó khăn.
Ngay cả khi có đèn báo, các phương tiện giao thông vẫn không hề dừng lại, coi như không có.
Khiến cho người đi bộ phải sang đường bằng cách len lỏi qua những dòng phương tiện, bất chấp những vất vả, nguy hiểm.
Tức là xe ô tô thì dừng ngay lập tức nhưng mà xe máy thì gần như là không dừng.
Mà tôi lại còn chỉ cái đèn, tôi không chỉ tôi mà tôi chỉ cái đèn.
Cho xe máy biết, nhưng mà tôi nghĩ là chắc là họ cũng không có thói quen đấy.
Công dụng của những chiếc nút bấm sang đường là điều không cần bàn cãi.
Tuy nhiên, để chúng thực sự phát huy được tác dụng, cần phải có sự thay đổi trong ý thức của người tham gia giao thông.
Trong phần tin thế giới, khó giải quyết bất đồng nội khối về vấn đề di cư của EU.
Khởi động đàm phán Brexit.
Giai đoạn 2.
Về giải quyết khủng hoảng người di cư, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đánh giá các nhà lãnh đạo châu Âu sẽ gặp nhiều khó khăn.
Để có thể đạt được một sự thỏa thuận, một sự thỏa hiệp về các chính sách liên quan đến việc tiếp nhận người nhập cư trước tháng 6 năm 2020.
Phát biểu tại cuộc họp báo kết thúc hội nghị thượng đỉnh EU, ông Donald Tusk cho biết lãnh đạo các nước EU khẳng định.
Tiếp tục theo đuổi các mục tiêu của EU.
Đó là bảo vệ lãnh thổ của mình, bảo vệ đường biên giới ngoài EU và ngăn chặn làn sóng người di cư bất hợp pháp.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu đánh giá những giải pháp cho hai vấn đề mà ông đề xuất với các nhà lãnh đạo EU là yếu tố then chốt.
Theo đó, trước tiên EU cần đưa ra một công cụ tài chính nhằm ngăn chặn làn sóng nhập cư trái phép trong khuôn khổ kế hoạch tài chính nhiều năm của khối.
Nội dung thứ hai liên quan đến chỉ tiêu hạn ngạch bắt buộc về tiếp nhận người nhập cư.
Đây vẫn đang là vấn đề gây tranh cãi, sẽ còn rất khó khăn để có thể đạt được một sự thỏa hiệp trong nội khối.
Các nước sẽ phải tiếp tục làm việc nhằm tiến tới mục tiêu có thể đưa ra quyết định vào tháng 6 năm 2020.
Liên quan tới tiến trình đàm phán Brexit, lãnh đạo các nước châu Âu đã đồng ý chuyển sang giai đoạn 2 đàm phán Brexit như mong muốn của nước Anh.
Dù chưa biết nước Anh hy vọng quan hệ trong tương lai sẽ ra sao.
Hội nghị thượng đỉnh châu Âu tại Bruxelles đã.
Kết thúc đêm qua theo giờ Việt Nam, lãnh đạo 27 quốc gia EU đã đồng ý chuyển sang giai đoạn tiếp theo của đàm phán Brexit.
Xác định quan hệ trong tương lai giữa Liên minh châu Âu và nước Anh, trong đó phần quan trọng nhất là quan hệ thương mại.
Quan điểm của châu Âu là nước Anh đã tạo ra vấn đề thì phải giải quyết vấn đề và phải là phía đề xuất những mong muốn về tương lai của mối quan hệ song phương.
Trong đàm phán giai đoạn 1, Liên minh châu Âu đã giành kết quả đàm phán khá thuận lợi.
Và nay lãnh đạo châu Âu muốn biến kết quả đàm phán đó thành văn bản pháp lý có tính chất ràng buộc.
Nhằm tránh khả năng nước Anh sau này tự ý rút khỏi một số điều khoản đã cam kết.
Với quan hệ thương mại giữa châu Âu và nước Anh, có lẽ sẽ phức tạp hơn nhiều khi phá bỏ một mối quan hệ đã có và nay lại phải bàn xem sẽ tiếp tục với nhau dưới hình thức nào.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump vừa ban hành các quy định mới đối với 38 quốc gia tham gia chương trình miễn visa của Mỹ.
Theo đó, thì các công dân của 38 nước này được phép ở lại Mỹ.
Trong vòng 90 ngày mà không cần xin visa, chỉ cần một giấy phép đi lại để nhập cảnh vào Mỹ.
Các quy định mới bao gồm việc yêu cầu các quốc gia này sử dụng dữ liệu chống khủng bố của Mỹ để rà soát hành khách.
Chương trình miễn visa của Mỹ cho phép công dân của 38 nước, đa số ở châu Âu, được phép ở lại Mỹ trong vòng 90 ngày mà không cần xin visa.
Chỉ cần một giấy phép đi lại để nhập cảnh vào Mỹ.
Một trong những thay đổi của chương trình này đó là các nước được áp dụng sẽ phải sử dụng thông tin do Mỹ cung cấp.
Để rà soát hành khách vào các nước đó.
Từ một nước thứ ba. Những người ở lại lâu hơn số ngày cho phép sẽ buộc phải xin visa nếu muốn vào Mỹ sau này.
Các quốc gia với tỷ lệ công dân ở lại Mỹ lâu hơn số ngày cho phép sẽ buộc phải tiến hành các chương trình nâng cao nhận thức về hậu quả của việc ở lại quá hạn.
Thủ lĩnh Đảng Nhân dân của Áo Sebastian Kurz thông báo đã đạt được thỏa thuận liên minh với Đảng Tự do theo đường lối chống người nhập cư.
Qua đó mở đường cho Áo trở thành quốc gia Tây Âu duy nhất có một đảng cực hữu tham gia chính trị.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với thủ lĩnh Đảng Tự do Heinz Christian Strache, ông Sebastian Kurz cho biết chi tiết của thỏa thuận liên minh này sẽ được công bố sau cuộc gặp với Tổng thống Alexander Van der Bellen và các cuộc thảo luận về cơ cấu lãnh đạo của hai đảng. Das Regierungsprogramm, auf das wir uns verständigt haben, ist die Basis für die Zusammenarbeit in
Theo ông, thỏa thuận hợp tác trong 5 năm tới giữa hai đảng là nền tảng cho sự thay đổi trong chính sách của Áo, đó là tiết kiệm tiền trong hệ thống công. Es war ein klarer Auftrag der Österreicherinnen und Österreicher, die Probleme
Mục tiêu của chính phủ mới là rõ ràng, theo đó sẽ giảm thuế, cải thiện đời sống và nâng cấp hệ thống phúc lợi xã hội tại Áo.
Tuy nhiên, ông Kurz cũng khẳng định mục tiêu lớn nhất của chính phủ liên minh sẽ là tăng cường an ninh cũng như chống nạn nhập cư bất hợp pháp tại quốc gia này.
Ít nhất một người thiệt mạng và nhiều nhà cửa bị hư hại nhẹ trong trận động đất có cường độ 6,5 độ Richter xảy ra tối qua theo giờ địa phương tại đảo Java của Indonesia, khiến cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp quốc gia Indonesia đã phải đưa ra cảnh báo sóng thần ở khu vực này.
Theo cơ quan khảo sát địa chất Mỹ.
Trận động đất đã làm rung chuyển khu vực huyện Sipatuja thuộc tỉnh Tây Java với tâm chấn ở độ sâu 92 km và chỉ cách thủ đô Jakarta của Indonesia khoảng 300 km.
Nhà chức trách cho biết đã có một người thiệt mạng do bị mắc kẹt trong một ngôi nhà bị đổ sập, trong khi ít nhất 5 trường hợp khác cũng được ghi nhận đã bị thương.
Cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp quốc gia Indonesia cho biết trận động đất đã kích hoạt hệ thống cảnh báo sớm sóng thần ở khu vực Nam Java.
Tuy nhiên, Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cho biết đến nay chưa phát hiện sóng thần và đã tắt cảnh báo.
Sau khi trận động đất xảy ra, rung chấn có thể cảm nhận được ở khu vực Trung và Tây Java, cũng như gây thiệt hại nhẹ cho một số tòa nhà.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.